Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phan Nguyễn Phương Duy, sinh năm 1994, trú tại 44B trên 9 Nhà Trung, phường 3, thành phố Đà Lạt để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích. Do

công an thành phố đà lạt tỉnh lâm đồng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng phan nguyễn phương duy sinh năm hai nghìn bốn trú tại bốn mươi bốn b trên chín nhà trung phường ba thành phố đà lạt để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích